Nghị định số 20 năm 2017 về quản lý thuế đối với các doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Được đánh giá công cụ hữu hiệu để chống chuyển giá, đặc biệt là đối với doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên là về phía doanh nghiệp kinh doanh bất động sản trong nước thì quy định áp trần lãi vay.
Đang tạo ra những khó khăn trong tiếp cận vốn vay với các doanh nghiệp liên kết.
Hiệp hội Bất động sản Việt Nam vừa có báo cáo đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Cân nhắc về quy định khống chế chi phí lãi vay trong Nghị định 20, khoản 3 điều 8 Nghị định 20 quy định.
Tổng chi phí lãi vay phát sinh trong kỳ của người nộp thuế được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế thu nhập doanh nghiệp.
Không vượt quá 20% của tổng lợi nhuận thuần từ hoạt động kinh doanh cộng với chi phí lãi vay.
Chi phí khấu hao trong kỳ của người nộp thuế.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, quy định này không phù hợp với thực tế và gây nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Hoạt động liên kết trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Nguyên nhân bởi bất động sản là ngành nghề đòi hỏi vốn đầu tư lớn, thời gian thu hồi vốn kéo dài.
Áp dụng quy định này, lợi nhuận không đủ bù đắp cho phần chi phí lãi vay, không được trừ khi tính thuế thu nhập doanh nghiệp.
Quy định này cũng đang tạo ra khó khăn đối với các tập đoàn kinh tế tư nhân với mô hình công ty mẹ con hiện đang có xu hướng phát triển mạnh.